Thời tiết thuận lợi, người trồng dưa hấu ở tỉnh Quảng Nam có vụ mùa bội thu, bán được giá cao và thu lại lớn.
Với khoảng 10 sào dưa hấu, mỗi hộ thu hoạch được hơn 20 tấn dưa với giá bán từ 5 đến 6 nghìn đồng một kg.
Gần gấp đôi so với năm ngoái, giá bán cũng tăng từ 1 đến 2.000 đồng một kg.
Sau khi trừ chi phí, người trồng thu về hơn 40 triệu đồng.
Do thời tiết thuận lợi, ít mưa nên dưa hấu ít bị sâu bệnh, phát triển tốt, năng suất cao hơn so với năm ngoái.
Năng suất dưa hấu trung bình đạt khoảng 32 tấn một hectare, sản lượng ước đạt gần 13.000 tấn, tăng hơn 3.000 tấn so với năm 2023.
Sau khi thu hoạch, dưa hấu của người dân được hợp tác xã thu mua ngay tại ruộng.
Với giá bán ổn định, nhiều hộ dân lãi hàng chục triệu đồng.
Giá nhiều loại nông sản của Việt Nam đang biến động mạnh trong những ngày gần đây.
Trong khi giá cà phê, sầu riêng rớt giá xuống mức thấp thì giá hồ tiêu lại đang tăng cao lên trên 100.000 đồng một kg.
Giá cà phê trong nước giảm mạnh khoảng 12.500 đồng một kg.
Đây được xem là mức giảm lớn nhất của giá cà phê thời gian qua tại các phiên giao dịch.
Hiện giá mua trung bình tại các tỉnh Tây Nguyên giảm còn 118.100 đồng một kg.
Giá sầu riêng cũng tiếp tục giữ ở mức thấp.
Giá sầu riêng Ri 6 xô ở Tây Nam Bộ là 70 88 000 đồng một kg.
Sầu riêng Ri 6 đẹp có giá trong khoảng 85 88 nghìn đồng một kg.
Sầu riêng Thái có giá 113 115 đồng một kg.
Trong khi đó, giá hồ tiêu lại đang tăng mạnh khi lượng hàng tồn kho không còn nhiều.
Và nông dân chủ động găm giữ hàng.
Tại khu vực Tây Nguyên và Đông Nam Bộ, giá tiêu đồng loạt tăng 1.000 đồng một kg.
Giá tiêu tại Đồng Nai tăng lên 100.000 đồng một kg.
Trong khi giá tiêu tại Bình Phước lên 101.000 đồng một kg.
Báo giá mới nhất về tình hình thị trường bất động sản do Bộ Xây dựng vừa công bố cho thấy.
Lượng tồn kho bất động sản tại các dự án trong quý 1 năm nay.
Chủ yếu ở phân khúc bất động sản nhà ở riêng lẻ và đất nền.
Số lượng tồn kho nhà ở hiện nay là 23.029 căn.
trong đó trung cư có ba bảy trăm linh sáu căn
706 căn, nhà ở riêng lẻ có 8.468 căn, đất nền có 10.855 nền.
Đáng chú ý, lượng tồn kho nhà ở riêng lẻ và đất nền trong quý 1 vừa qua là 19.323 căn một nền.
Trong khi đó, nhà ở riêng lẻ có 8.400 căn, đất nền có 10.855 nền.
Con số này tương đương 143,25% so với quý 4 năm 2023.
Trong quý 1, có 19 dự án được cấp phép có quy mô khoảng 9.774 căn.
Số lượng dự án được cấp phép mới bằng 95% so với quý 4 năm 2023.
và bằng một trăm mười một bảy mươi sáu so với quyến bốn năm hai nghìn hai mươi ba
so với cùng kỳ của năm hai nghìn hai mươi ba
Miền Bắc có 12 dự án và tại miền Trung có 7 dự án bất động sản được cấp phép.
So với chung cư và đất nền, nhà riêng là loại hình có mức độ quan tâm tìm kiếm khá ổn định.
Kể cả trong giai đoạn trầm lắng nhất của thị trường bất động sản.
Hiện phân khúc nhà có giá dưới 4 tỷ đồng đang thu hút nhiều giao dịch.
Nhà riêng có giá từ 2 đến 4 tỷ đồng là phân khúc có lượt quan tâm tăng mạnh nhất.
Do đáp ứng nhu cầu của phần lớn người dân.
Phân khúc giá dưới 2 tỷ đồng ít biến động nhất vì nguồn cung khan hiếm.
Mặc dù nhu cầu tìm kiếm cũng khá cao.
Số liệu mới công bố của Property Guru Việt Nam cho thấy.
Nhà riêng tại các quận ngoại thành Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều có lượt tìm kiếm tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Đáng chú ý, lượt quan tâm tìm kiếm nhà riêng tập trung chủ yếu ở các quận ngoại thành Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh do nguồn cung khu vực nội thành khan hiếm và ngày càng đắt đỏ. Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố báo cáo tình hình thu hút đầu tư nước ngoài tại Việt Nam và đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài. Trong
Công suất cực đại toàn quốc đã lên tới 47.670 MW và sản lượng điện tiêu thụ toàn quốc cũng đã lên tới 993,9 triệu kWh. So với cùng kỳ năm 2023, sản lượng của hệ thống điện quốc gia đã tăng 23.
Sản lượng điện hệ thống điện miền Bắc tăng 35.
Giá đô la Mỹ tại các ngân hàng tăng hết biên độ cho phép.
Bất chấp việc Ngân hàng Nhà nước liên tục nâng tỷ giá trung tâm.
Khiến trần tỷ giá tăng theo trong thời điểm giữa tháng 4 năm 2024.
Như vậy, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng đã liên tục tăng mạnh trong những tháng đầu năm.
Trên thị trường thì giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước.
Ở mức 23.400, 25.450 đồng một đô la Mỹ mua bán.
Đi ngang chiều mua và chiều bán so với phiên trước.
Với biên độ 5%, tỷ giá trần là 25.454 đồng trên 1 đô la Mỹ.
Và tỷ giá sàn là 23.029 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Tại Vietcombank, tỷ giá đô la Mỹ niêm yết ở mức 25.147, 25.457 đồng một đô la Mỹ.
Mua vào bán ra tương đương ngày hôm qua và vẫn đang neo ở vùng cao nhất từ trước tới nay.
Báo cáo mới đây của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
So với cuối năm ngoái.
Hiện tỷ giá liên ngân hàng đã tăng khoảng 4,85.
còn tỷ giá niêm yết tại các ngân hàng tăng khoảng bốn ba mươi bảy bốn năm mươi sáu
Tổng cục Thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền quy định bắt buộc.
Thanh toán không dùng tiền mặt đối với các giao dịch kinh doanh vàng.
Đồng thời quy định có cơ chế kiểm soát các giao dịch này.
Để tiếp tục tăng cường công tác phối hợp với các cơ quan.
Ban ngành địa phương trong quản lý thuế đối với giao dịch kinh doanh vàng.
Tổng cục Thuế kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu trình các cấp có thẩm quyền quy định bắt buộc thanh toán không dùng tiền mặt đối với các giao dịch kinh doanh vàng.
Đồng thời quy định cơ chế kiểm soát các giao dịch này.
Tổng cục Thuế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo triển khai rà soát xử lý vi phạm đối với các cơ sở kinh doanh vàng bán hàng không xuất hóa đơn kịp thời cho người mua và tổ chức việc giám sát.
Kiểm tra việc duy trì chấp hành của các cơ sở kinh doanh vàng đã áp dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Liên tục giảm trong nhiều ngày, giá vàng nhẫn tròn trơn hiện chỉ còn bán ra quanh mốc 75 triệu đồng một lượng.
Đến thời điểm giữa tuần, giá vàng nhẫn tròn trơn tiếp tục điều chỉnh giảm nhẹ khoảng 60 100 nghìn đồng một lượng so với chốt phiên liền trước.
Tại Bảo Tín Minh Châu, giá vàng nhẫn tròn trơn hiện niêm yết ở mức 73,62, 75,22 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết 73,1, 74,9 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Tập đoàn Doji áp dụng ở mức 73,7, 75,3 triệu đồng một lượng.
Trong một tuần qua, giá vàng nhẫn tròn trơn liên tục giảm từ mốc hơn 76 triệu đồng một lượng còn khoảng 75 triệu đồng một lượng bán ra.
Giá mua vàng vàng nhẫn tròn trơn cũng giảm từ vùng 74,7 triệu đồng về 73,6 triệu đồng một lượng.
Nếu so với mốc lập đỉnh ngày 10 tháng 4, giá vàng nhẫn tròn trơn hiện đã giảm 3,56 triệu đồng ở chiều bán ra và 2,46 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào.
Đáng chú ý, mức chênh lệch giá vàng mua vào và bán ra tại các doanh nghiệp rất cao, hiện dao động quanh mức 2 triệu đồng, thậm chí có thời điểm chênh lệch giá vàng mua vào và bán ra lên tới gần 3 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.